Áp thấp nhiệt đới trong ngày và đêm nay, các tỉnh thành phía Nam Bộ sẽ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Đợt mưa này được nhận định sẽ chỉ còn kéo dài trong ngày hôm nay.
Sau đó từ ngày mai, khi áp thấp nhiệt đới đi sâu sang khu vực Vịnh Thái Lan và suy yếu.
Thì mưa tạm thời giảm nhanh trên khu vực Nam Bộ.
Trạng thái thời tiết xấu với mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Vẫn sẽ tiếp tục bao trùm tại các tỉnh thành Trung và Nam Trung Bộ.
Đến đêm mưa sẽ giảm dần, tuy nhiên quá trình giảm mưa chỉ là tạm thời.
Vì từ chiều tối và đêm mai sang đến ngày bốn tháng 11, do ảnh hưởng của vùng thời tiết xấu và nguy hiểm.
Nên Trung Bộ sẽ tiếp tục có mưa lớn trở lại kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vì thế mà người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.